Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc đảm bảo cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và thời gian tới.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương thường xuyên theo dõi, nắm chắc tình hình thị trường xăng dầu thế giới và trong nước, tăng cường kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn, kịp thời điều chỉnh, phân giao tổng nguồn xăng dầu phù hợp với tình hình thị trường.
Chủ động có giải pháp từ sớm từ xa và có phương án bù đắp nguồn cung xăng dầu phù hợp trong mọi tình huống, tuyệt đối không để xảy ra thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân, doanh nghiệp.
Yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp các cơ quan liên quan xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm quy định về kinh doanh xăng dầu, đồng thời có giải pháp kịp thời, không để ảnh hưởng gián đoạn nguồn cung xăng dầu trên địa bàn các tỉnh, thành phố, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp tới.
Chủ trì, phối hợp chặt chẽ với Bộ Tài chính, điều hành giá xăng dầu theo đúng quy định pháp luật, phù hợp với tình hình thị trường và đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Ngoài ra, người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh việc quyết liệt thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng và kết nối dữ liệu với cơ quan thuế đối với các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Hôm nay ngày 25 tháng 1 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương. Trong kỳ điều hành hôm nay, giá xăng được điều chỉnh bật tăng mạnh, trong khi giá dầu chỉ tăng nhẹ so với kỳ trước. Cụ thể, từ 15 giờ chiều ngày 25 tháng 1, xăng E5 RON 92 tăng 753 đồng một lít, xăng RON 953 925 đồng một lít, dầu diesel 182 đồng một lít, dầu hỏa tăng 8 đồng một lít. Chỉ duy nhất dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 14 đồng một kg. Cũng trong kỳ điều chỉnh hôm nay, nhà điều hành trích lập quỹ BOG đối với dầu mazut ở mức 300 đồng một kg, không trích lập quỹ BOG đối với các mặt hàng xăng dầu diesel và dầu hỏa. Bên cạnh đó, không chỉ sử dụng quỹ BOG đối với tất cả mặt hàng xăng dầu. Chợ hoa Quảng Bá Tây Hồ là chợ đầu mối cung cấp các loại hoa tươi cho Hà Nội, mở cửa từ chiều tối đến gần sáng. Đây là một trong những chợ hoa lớn nhất của thủ đô với hàng trăm loài hoa khác nhau tới từ các vùng như Tây Tựu, Mê Linh, Gia Lâm. Những ngày này, chợ hoa đêm Quảng Bá đang bước vào mùa Tết với không khí mua bán thực sự nhộn nhịp. Ghi nhận ngay sau đây của bạn phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng. Tấp nập, đông vui là quang cảnh chợ hoa đêm.
cụ thể từ mười năm h chiều ngày hai mươi năm tháng một

kinh nhận ngay sau đây của bạn